Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy xét vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường 10 quận 5 khiến bé trai 14 tuổi tử vong và hai người bị thương.
Trước đó, tối ngày 30 tháng 5, bé trai 14 tuổi ngụ quận 5 đang ngồi cùng người thân trên vỉa hè đường Đỗ Văn, phường 10, quận 5.
Lúc này một đôi nam nữ chạy xe gắn máy tới xảy ra mâu thuẫn, thấy vậy mọi người có lời qua tiếng lại.
Năm thanh niên sau đó lấy hung khí tấn công đám đông, hậu quả là ba người bị chém thương tích, trong đó có bé trai 14 tuổi đã tử vong.
Riêng nam thanh niên gây án xong liền chờ cô gái tháo chạy khỏi hiện trường.
Công an quận 5 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh đang truy xét những người liên quan.
Những hình ảnh từ camera an ninh gần hiện trường đã được trích xuất để phục vụ điều tra.